Trước tình trạng quá tải chèn ép giá dịch vụ hỏa táng các nạn nhân không may thiệt mạng vì dịch Covid-19.
Chính quyền tp hcm đã thống nhất phương án trích ngân sách để lo toàn bộ hậu sự cho nạn nhân xấu số.
Sau đó bàn giao tro cốt cho thân nhân một cách trang nghiêm cẩn trọng.
Theo đó, các nạn nhân tử vong do Covid-19 tại các cơ sở y tế sẽ được hỏa táng trong vòng 24 giờ.
Thời gian này, người nhà nạn nhân không được thăm viếng.
Sau đó, quân đội sẽ tiếp nhận tro cốt, tạm thờ cúng, chuyển đến từng gia đình một cách chu đáo.
Trường hợp với những gia đình chưa có điều kiện nhận.
Thì tổ chức tôn giáo sẽ tiếp nhận cho cốt để bàn giao vào thời điểm thích hợp.